Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến xã Kim Hòa, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh thăm tặng quà cho các gia đình tại xã và dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc với nhân dân ấp Kim Câu, xã Kim Hòa.
Tại buổi gặp gỡ bà con, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hỏi thăm sức khỏe, đời sống các gia đình chính sách.
Nhà nước, nhân dân luôn ghi nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ, những người đã cống hiến một phần xương máu cho Tổ quốc, những gia đình có công với cách mạng.
Tuy nhiên, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn bà con nơi đây phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, cụ thể là đoàn kết hợp tác trong sản xuất.